Trong mùa mưa lũ, khí hậu thay đổi thất thường là điều kiện thuận lợi để nhiều dịch bệnh phát triển.
Vì vậy, bên cạnh việc khắc phục hậu quả của đợt mưa lũ kéo dài.
Ubnd tỉnh Hà Giang đã chỉ đạo các huyện, thành phố tăng cường công tác phòng chống dịch bệnh cho người và vật nuôi.
Trước diễn biến phức tạp của các dịch bệnh trong mùa mưa lũ.
Trung tâm y tế các huyện, thành phố trên địa bàn tỉnh Hà Giang đã đẩy mạnh công tác truyền thông trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Truyền thông trực tiếp tại cộng đồng, các trường học về các biện pháp phòng chống dịch bệnh mùa hè.
Vận động người dân đưa trẻ đi tiêm chủng theo quy định, tăng cường các biện pháp phòng chống bệnh, chủ động bằng vaccine.
Giám sát hỗ trợ các trạm y tế xã, thị trấn triển khai tốt công tác tiêm chủng mở rộng, thường xuyên giám sát đối tượng, đảm bảo an toàn tiêm chủng.
Đơn vị cũng đã đưa ra các phương hướng thực hiện các hoạt động.
Cái thứ nhất là thực hiện tốt công tác phòng chống dịch.
Kiểm tra giám sát ở các xã ở trên địa bàn của huyện theo cái kế hoạch đề ra.
Đồng thời là cũng tổ chức thực hiện những cái nội dung để phòng chống dịch bệnh qua các đợt tiêm chủng.
Và tổ chức tốt công tác tiêm chủng ở tại các địa bàn nằm trên địa bàn huyện.
Xác định để phòng chống tốt dịch bệnh mùa hè, trạm y tế xã Minh Sơn, huyện Bắc Mê.
Đã thường xuyên tổ chức cho các thôn bản phát quang bụi rậm.
Khơi thông cống rãnh, phun thuốc tiêu độc khử trùng.
Hạn chế tối đa các vụ ngộ độc thực phẩm xảy ra trên địa bàn.
Bên cạnh đó, trạm y tế cũng đã chủ động giám sát, phát hiện các ca bệnh.
Báo cáo kịp thời, bao vây và chủ động các biện pháp xử lý, khống chế.
Không để dịch lớn xảy ra trên địa bàn.
Tăng cường công tác tuyên truyền, nâng cao nhận thức cho người dân.
Về cách phòng chống dịch và vệ sinh cá nhân, vệ sinh môi trường, vệ sinh an toàn thực phẩm.

tăng cường công tác tuyên truyền nâng cao nhận thức cho người dân về cách phòng chống dịch và vệ sinh cá nhân
Khi có biểu hiện của bệnh, cần đến các cơ sở y tế khám và điều trị kịp thời.